Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay và sáng sớm ngày mai, các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Ảnh hưởng của gió đông nam không mạnh, vì thế mà trời có mưa nhưng mây thì vẫn còn nhiều.
Nền nhiệt thấp nhất trong đêm nay ở khu vực phía Tây Bắc Bộ giao động trong khoảng từ 15 đến 18 độ.
Còn ở các tỉnh thành thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ là từ 18 đến 21 độ.
Sang đến ngày mai, khối khí lạnh tác động đến miền Bắc vẫn yếu thêm.
Vùng áp thấp phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng trở lại.
Miền Bắc sẽ chuyển nắng về trưa và chiều.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ nắng sớm nên nhiệt độ cao trong khoảng là từ 27 cho đến 29 độ.
Một số nơi nhiệt độ còn có thể cao hơn.
Còn ở các tỉnh thành phố ở khu vực phía Đông Bắc Bộ nắng muộn.
Vì thế mà nhiệt độ thấp hơn, giữ ở mức từ 25 đến 27 độ.
Với miền Trung, đêm nay ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế còn chịu ảnh hưởng của không khí lạnh yếu.
Trời nhiều mây, cục bộ một vài nơi có mưa, sương mù nhẹ xuất hiện, nhất là ở khu vực ven biển.
Sang đến ngày mai không còn chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế trời sẽ chuyển nắng.
Nên nhiệt ngày tăng lên mức 27 hai mươi chín độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Nhiệt độ cũng dao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên vẫn đang mang đặc trưng của kiểu thời tiết mùa khô.
Khu vực Tây Nguyên đêm trời rét nhẹ với ngưỡng nhiệt độ trong khoảng từ 16 đến 19 độ.
Trong khi ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ đêm trong khoảng từ 22 đến 25 độ.
Sang đến ngày mai, các tỉnh Tây Nguyên mức nhiệt cao nhất trong ngày sẽ giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Trên biển, do ảnh hưởng của hiệu ứng cộng dồn của không khí lạnh.
Nên ở khu vực biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau vẫn còn có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa và khu vực huyện đảo Trường Sa đều có gió đông bắc từ cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, nhiệt độ trong khoảng từ 23 đến 30 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, nhiệt độ trong khoảng từ 26 đến 31 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.